Gần một tháng nay, thời tiết nắng nóng tại tỉnh Quảng Bình diễn ra trên diện rộng nên nhu cầu sử dụng điện tăng cao tại các cơ sở nuôi thủy sản.
Nhu cầu sử dụng điện chạy động cơ tạo oxy cho ao nuôi thủy sản phải bảo đảm tính liên tục để tôm phát triển.
Để cung ứng điện đầy đủ và kịp thời, Công ty Điện lực Quảng Bình đã huy động công nhân có mặt tại cơ sở của người dân.
Để kiểm tra bảo trì đường dây, trạm hạ áp nhằm bảo đảm an toàn cho thiết bị và cung cấp điện ổn định.
Cùng với việc đầu tư nâng cấp lưới điện, công ty điện lực Quảng Bình cũng thường xuyên tuyên truyền đến khách hàng sử dụng điện một cách tiết kiệm.
Vừa giảm được chi phí cho khách hàng, vừa tiết kiệm tài nguyên cho quốc gia.